Chiều nay tại nhà Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã tổ chức lễ trao tặng huân chương bậc cao của nhà nước.
Và cuộc gặp mặt giữa Ủy ban Thường vụ Quốc hội với các đại biểu Quốc hội khóa 13 hoạt động chuyên trách ở Trung ương không tái cử.
Và cán bộ thuộc diện Ủy ban Thường vụ Quốc hội quản lý đã nghỉ hưu hoặc chuyển công tác khác.
Đến dự buổi lễ có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng.
Ngày 10 tháng 10 năm 2016, Chủ tịch nước đã ban hành các quyết định số 2161 và quyết định số 21.
Về việc tặng thưởng huân chương độc lập và huân chương lao động cho 29 đồng chí nguyên lãnh đạo.
Nguyên Ủy viên thường trực các cơ quan của Quốc hội, cơ quan thuộc Ủy ban Thường vụ Quốc hội và Văn phòng Quốc hội.
Trong đó có 3 đồng chí được trao tặng huân chương độc lập hạng nhất, 4 đồng chí được trao tặng huân chương độc lập hạng nhì.
Một đồng chí được trao tặng huân chương độc lập hạng ba, 8 đồng chí được trao tặng huân chương lao động hạng nhất.
Hai đồng chí được trao tặng huân chương lao động hạng nhì.
Phát biểu tại buổi lễ, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ lòng cảm ơn chân thành.
Trước những đóng góp của các đồng chí tham dự buổi lễ đã giúp Quốc hội khóa 13.
Hoàn thành khối lượng lớn công việc trên tất cả các lĩnh vực lập pháp.
Quyết định các vấn đề quan trọng và giám sát tối cao, đặc biệt là việc sửa đổi hiến pháp.
Thay mặt Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 14, Chủ tịch Quốc hội mong các đồng chí sẽ tiếp tục.
Đóng góp trí tuệ, những kinh nghiệm, bài học phong phú quý báu cho xã hội và hoạt động của Quốc hội. Theo dõi.
Viên các thế hệ đại biểu khóa sau phấn đấu xây dựng một Quốc hội đoàn kết, sáng tạo, hành động vì lợi ích của nhân dân, vì trách nhiệm và lòng tự hào dân tộc.
Ngày càng xứng đáng với vị trí là cơ quan đại biểu cao nhất của nhân dân.
Cơ quan quyền lực nhà nước cao nhất của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.